Tiếp theo sẽ là những con số ấn tượng về thành tựu kinh tế năm nay của Việt Nam.
Với sự tăng trưởng rất đáng tự hào.
Đáng chú ý là thành tựu kinh tế này của chúng ta diễn ra trong bối cảnh.
Kinh tế thế giới tăng trưởng ở mức thấp nhất kể từ sau khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008.
Và anh Tiến Tú này, anh thấy thành tựu kinh tế của nước ta đạt được trong năm vừa qua như thế nào ạ?
Vâng, thưa chị Mỹ Linh.
Để nói về các thành tiệu kinh tế trong năm 2019 thì tôi sẽ dùng một từ, đó là ấn tượng.
Ấn tượng từ con số cho đến những bước tiến trong tổng thể của bức tranh kinh tế chung.
Nền kinh tế của Việt Nam đạt mức tăng trưởng trên 7% năm thứ hai liên tiếp.
Mặc dù thấp hơn năm 2018 nhưng cao hơn giai đoạn 10 năm trước đó.
Để có cái nhìn cụ thể hơn, xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi biểu đồ ở dưới đây.
Thưa quý vị, năm 2016 tăng trưởng kinh tế đạt 6,5.
Năm 2017 là 6,8 và năm 2018 là bảy.
Còn năm nay.
Con số GDP là 7.
Thưa quý vị, như đã nêu, tình hình kinh tế thế giới, kinh tế toàn cầu.
Tiếp tục tăng trưởng chậm lại, căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Và vấn đề địa chính trị càng làm gia tăng đáng kể tính bất ổn của hệ thống thương mại toàn cầu.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến niềm tin kinh doanh, quyết định đầu tư và thương mại toàn cầu.
Đây cũng là thách thức nhưng cũng là thể hiện sự nỗ lực của chính phủ và các ngành, các địa phương.
Sự biến động khó lường trên thị trường tài chính, tiền tệ quốc tế, giá dầu diễn biến phức tạp.
Tác động đến tăng trưởng tín dụng, tâm lý và kỳ vọng thị trường.
Kết quả tăng trưởng 7,02%, khẳng định tính kịp thời và hiệu quả trong chỉ đạo, điều hành của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, sự nỗ lực của các cấp, các ngành, các địa phương.
Trong thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội để đạt và vượt mục tiêu tăng trưởng năm hai nghìn hai mươi.
Và các ông chí biết rằng năm nay.
Năm mà chúng ta cũng không phải thoát ly với toàn cầu, với khu vực.
Đó là những cuộc mâu thuẫn về chính trị, những cái chiến tranh về thương mại.
Không phải Trung Quốc với Mỹ không đâu.
Nhiều nước khác nữa, Nhật Hàn là ví dụ, hay là nhiều nước khác.
Nhưng mà kinh tế xã hội Việt Nam vẫn phát triển.
Toàn diện và tốt nhất.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có nói là vận nước của chúng ta.
Thì cái này cũng là cái nền tảng rất quan trọng.
Để mà các đồng chí thấy rằng cái tình hình chung của đất nước nó đáng mừng.
Thì trong cái bối cảnh như vậy thì.
Tăng trưởng kinh tế ở trên có thể 3 năm liên tiếp.
Và nhất là 2 năm sau này chúng ta trên 7%.
Mà có thể là chúng ta thuộc nhóm cao, nhóm đầu của khu vực và thế giới.
Năm 2019, chúng ta không chỉ đạt tăng trưởng nhanh hàng đầu khu vực cũng như trên thế giới.
Mà còn duy trì được nền tảng kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát chỉ 2,7.
Mặt bằng lãi suất và tỷ giá luôn duy trì ổn định trong bối cảnh các thị trường tài chính toàn cầu đầy biến động.
Cán cân ngân sách tính đến ngày.
Tháng 12 là thặng dư, tỷ lệ nợ công giảm từ hơn 64% GDP vài năm trước về còn khoảng 56% GDP.
Quy mô xuất nhập khẩu hơn 517 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại hàng hóa đạt thặng dư kỷ lục gần 10 tỷ đô la Mỹ.
Dự trữ ngoại hối gần 80 tỷ đô la Mỹ.
Những con số mà 10 năm trước chúng ta không thể hình dung được.
Năm 2019 cũng là năm số doanh nghiệp thành lập mới tăng cả về số lượng.
Vốn đăng ký và số lao động so với năm 2017.
Trong đó, số doanh nghiệp thành lập mới năm nay đạt mức kỷ lục 138,1 nghìn doanh nghiệp.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp đạt 12,5 tỷ đồng, mức cao nhất trong những năm trở lại đây.
Năm 2019 là năm có nhiều dấu ấn trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Với nỗ lực của các doanh nghiệp, kim ngạch xuất khẩu ước đạt 264 tỷ đô la Mỹ.
Tăng khoảng 8% so với năm 2018, tạo nên con số xuất siêu 10 tỷ đô la Mỹ.
Và kim ngạch hai chiều đạt hơn 500 tỷ đô la Mỹ đầy.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa năm 2019 vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó ghi nhận sự phát triển mạnh mẽ của khu vực kinh tế trong nước.
Trong lĩnh vực xuất khẩu với tốc độ tăng trưởng cao hơn rất nhiều tốc độ tăng của khu vực.
Có vốn đầu tư nước ngoài. Ước tính thu nhập bình quân một người một tháng năm 2000.
Theo giá hiện hành đạt khoảng 4,2 triệu đồng, cao hơn mức 3,9 triệu đồng năm 2000.